Sau 21 ngày làm việc với tinh thần dân chủ, nghiêm túc, trách nhiệm và hoàn thành chương trình làm việc với nhiều nội dung quan trọng.
Sáng nay, kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 đã họp phiên bế mạc.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Kết quả kỳ họp này tiếp tục khẳng định trách nhiệm, sự nỗ lực, quyết tâm cao của Quốc hội, Chính phủ.
Và các cơ quan tổ chức hữu quan trong công tác chuẩn bị cho kỳ họp.
Đồng thời biểu dương tinh thần yêu nước và sự quan tâm sâu sắc của nhân dân đến các vấn đề quan trọng của đất nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, tại kỳ họp này, Quốc hội đã thông qua 7 luật.
Nhiều nghị quyết quan trọng và cho ý kiến về 9 dự án luật khác.
Quốc hội cũng đã thảo luận, đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước năm 2017 và tình hình thực hiện kế hoạch những tháng đầu năm 2018. Các dự án luật được xem xét.

Sau khi cân nhắc nhiều mặt, thận trọng, Quốc hội đã quyết định điều chỉnh thời gian thông qua dự án luật này.
Từ kỳ họp thứ 5 sang kỳ họp sau để có thêm thời gian nghiên cứu, hoàn thiện, bảo đảm chất lượng, tính khả thi của dự án luật.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã tiến hành chất vấn 4 nhóm vấn đề đối với Bộ trưởng các bộ Giao thông Vận tải.
Tài nguyên và Môi trường, Lao động Thương binh và Xã hội, Giáo dục và Đào tạo.
Đây là những nhóm vấn đề được cử tri và các đại biểu Quốc hội quan tâm.
Đánh giá kết quả kỳ họp này tiếp tục khẳng định trách nhiệm, sự nỗ lực, quyết tâm cao của Quốc hội.
Chính phủ và các cơ quan, tổ chức hữu quan trong công tác chuẩn bị cho kỳ họp.
Đồng thời cho thấy hoạt động của Quốc hội ngày càng gắn bó mật thiết với nhân dân.
Quốc hội trân trọng lắng nghe, tiếp thu những ý kiến xác đáng để hoàn thiện, nâng cao chất lượng các luật, nghị quyết được thông qua.
Quốc hội biểu dương tinh thần yêu nước và sự quan tâm sâu sắc của nhân dân đến các vấn đề quan trọng của đất nước.
Đồng thời nghiêm khắc lên án những hành động lợi dụng dân chủ, xuyên tạc sự thật, kích động, quá khích.
Gây mất trật tự an ninh xã hội, ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của nhân dân.
Đến hoạt động sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp và hoạt động của các tổ chức cơ quan khác.
Đề nghị Chính phủ chỉ đạo nắm chắc tình hình cơ sở, tăng cường công tác vận động quần chúng.
Để không bị lôi kéo, lợi dụng dẫn đến có hành vi.
Vi phạm pháp luật, đồng thời phải xử lý kịp thời, nghiêm minh các hành vi vi phạm pháp luật theo đúng quy định của pháp luật.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị sau kỳ họp, các vị đại biểu Quốc hội tổ chức tốt hoạt động tiếp xúc cử tri.
Lắng nghe tâm tư, nguyện vọng của cử tri và nhân dân, nghiên cứu, tìm hiểu, nắm bắt thực tiễn đời sống xã hội.
Để phản ánh, kiến nghị kịp thời với Quốc hội, Chính phủ và các cơ quan hữu quan.
Tích cực chủ động hơn nữa trong công tác lập pháp, giám sát.